Hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An cho biết các đơn vị chức năng vừa triệt xóa hai đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam.
Tăng vật thu giữ là hơn 3,1 kg ma túy.
Theo đó, ngày 4 tháng 11 năm 2021, tại khu vực cầu Yên Xuân thuộc xã Trung Phúc Cường, huyện Nam Đàn.
Công an Nghệ An đã bắt giữ đối tượng Tống Trần Anh, chú tỉnh Hà Tĩnh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp, một xe máy, hai điện thoại di động.
Đấu tranh mở rộng, ban chuyên án bắt giữ thêm Nguyễn Văn Hoàng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Dương Văn Tường.
Tăng vật thu giữ gồm 600 gam ma túy đá, một xe ô tô, hai điện thoại di động.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, bắt thêm Nguyễn Hoàng Tuấn, thu giữ hơn 500 gram ketamin, 38 viên thuốc lắc và các tăng vật có liên quan.
Tuấn chính là đối tượng.
Cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam và đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Như vậy đến ngày hôm nay 8 tháng 11 đã có 4 đối tượng bị bắt trong hai đường dây ma túy nói trên.
Số ma túy thu được là hơn 3,1 kg.